Truy tố tuyệt đối với cựu tổng thống. Theo Reuters đưa tin, ông Trump bị cáo buộc tìm cách lật ngược kết quả bầu cử năm 2020.
Tuy nhiên, ông và các luật sư lập luận, ông được hưởng quyền miễn trừ truy tố cho hành động trong thời gian đương nhiệm tổng thống.
Trong đơn gửi tòa án tối cao, ông Trump cũng lập luận, Tổng thống không thể làm việc và bản thân Tổng thống không thể giữ được sự độc lập quan trọng của mình.
Nếu Tổng thống phải đối mặt với việc truy tố hình sự về các hành động chính thức sau khi ông rời nhiệm sở.
Ông Trump cũng tuyên bố rằng việc từ chối quyền miễn trừ hình sự sẽ khiến mọi tổng thống tương lai mất khả năng răn đe và phải chịu nhiều tổn thương bởi các đối thủ chính trị.
Mối đe dọa truy tố và bỏ tù trong tương lai sẽ tác động đến các quyết định nhạy cảm và gây tranh cãi nhất của Tổng thống, tước đi sức mạnh thẩm quyền và tính quyết đoán của Tổng thống.
Cuối năm ngoái, thẩm phán Washington Tanya Chutkan tuyên bố không tìm thấy cơ sở pháp lý nào để kết luận rằng các cựu tổng thống không phải đối mặt với các cáo buộc hình sự một khi họ không còn đương chức.
Thẩm phán Chutkan phán quyết, một tổng thống đương nhiệm có thể được hưởng quyền miễn trừ, nhưng tại một thời điểm, nước Mỹ chỉ có một tổng thống và vị trí đó không mang lại quyền miễn trừ truy tố suốt đời.
Dù Mỹ chưa từng có tổng thống hay cựu tổng thống nào bị truy tố hình sự, nên phán quyết của thẩm phán Chutkan cũng là phán quyết đầu tiên của tòa án khẳng định cựu tổng thống có thể bị buộc tội như bất cứ công dân nào.
Cập nhật diễn biến nóng của bầu cử Tổng thống Mỹ, tối ngày 19 tháng 3 theo giờ địa phương, tức sáng ngày 20 tháng 3 theo giờ Hà Nội, Tổng thống Mỹ Joe Biden của Đảng Dân Chủ và cựu Tổng thống Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Tiếp tục giành thêm chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ tổ chức tại bang Kansas và bang Illinois giữa.
Hình thức bỏ phiếu kín.
Ngày 19 tháng 3, nước Mỹ tiến hành bầu cử sơ bộ tại các bang Arizona, Florida, Illinois, Kansas và Ohio, trong bối cảnh đương kim Tổng thống Joe Biden của Đảng Dân Chủ và cựu Tổng thống Donald Trump của Đảng Cộng Hòa đã giành đủ số phiếu đại biểu cần thiết để trở thành gương mặt đại diện cho chính đảng của mình ra tranh cử vào tháng 11 tới.
Dư luận Mỹ đã bắt đầu đánh giá tương quan lực lượng và triển vọng của hai bên trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Theo giới phân tích, điểm mạnh của Tổng thống Biden nằm ở cử tri.
Đoàn tại các bang lớn, cùng với những số liệu tích cực về lạm phát.
Cách tổ chức bầu cử của hệ thống chính trị Mỹ khiến ông có lợi thế với tư cách là một đảng viên Dân Chủ và sẽ nhận được sự ủng hộ ở một số bang lớn nhất của Mỹ.
Vào ngày bầu cử, chắc chắn ông sẽ nhận ngay phiếu bầu của cử tri đoàn ở các bang California và New York, vốn có truyền thống ủng hộ Đảng Dân Chủ.
Ngược lại, ông Trump chắc thắng ở bang Florida.
Bên cạnh đó, dù hàng tiêu dùng ở Mỹ vẫn còn đắt so với một năm trước và đắt hơn rất nhiều so với chính quyền tiền nhiệm.
Song chỉ số lạm phát ở Mỹ đang giảm. Nền kinh tế Mỹ nếu tiếp tục cải thiện trước ngày bầu cử tháng 11 tới sẽ tạo lợi thế cho Tổng thống Biden.
Trong khi đó, thành tích kinh tế và sự ủng hộ của các cử tri trung thành là điểm mạnh của ông Trump.
Bất kể biến động gì đang xảy ra trên thế giới, ở Ukraine, Israel, Syria hay eo biển Đài Loan, thì túi tiền là vấn đề mà hầu hết người dân Mỹ nghĩ đến khi bỏ phiếu.
Như vậy, cựu Tổng thống Trump có lợi thế vì trong nhiệm kỳ của ông, nền kinh tế Mỹ vận hành khá tốt.
Cùng với đó, ông Trump được sự ủng hộ rất lớn từ nhóm cử tri trung thành, bao gồm những người thuộc phong trào MAGA, Make America Great Again, đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Người Mỹ da màu và người gốc Mỹ Latin vốn được hưởng lợi về kinh tế giai đoạn ông nắm quyền từ 2016 đến 2020.
Rất nhiều người đã bỏ phiếu cho ông Trump vào năm 2016, 2020.
Bất chấp những rắc rối pháp lý, ông Trump nhận được sự ủng hộ 100% của những người MAGA.
Đến nay, chính khách tỷ phú này đang vận động các.
Nhóm thiểu số tốt hơn so với năm 2016, 2020 và điều khá chắc chắn vào ngày bầu cử là rất nhiều cử tri thuộc nhóm đối tượng này sẽ đi bỏ phiếu cho ông. Migrant crime. We have migrant crime. We have criminals that are going around having boxing matches with our administration, and we will begin the largest domestic.
Về các hạn chế với Tổng thống Biden, giới quan sát cho rằng ông đang phải đối mặt với rất nhiều vấn đề, trong đó tuổi tác và sức khỏe, gồm cả thể chất và tinh thần là điểm yếu lớn nhất.
Thứ hai, nền kinh tế chưa phục hồi hoàn toàn. Rất nhiều người nghèo ở Mỹ trong tình trạng tồi tệ hơn so với

Tình trạng nhập cư bất hợp pháp đã trở thành một thảm họa mà chính quyền phải thừa nhận là chưa thể khắc phục.
Thứ tư, các cuộc điều tra tham nhũng liên quan đến con trai ông là Hunter Biden.
Cuối cùng là khoảng cách về mức độ nhiệt tình của cử tri, khi nhiều người dù không ủng hộ ông Trump nhưng cũng không đi bỏ phiếu hoặc không bỏ phiếu cho ai, khiến ông Biden có thể bị thất thế so với đối thủ.
Về phần cựu Tổng thống Trump, thách thức đáng kể nhất là nhiều cáo trạng, nhiều phiên tòa vốn không chỉ làm xấu đi hình ảnh cá nhân mà còn khiến ông tốn nhiều thời gian và sức lực cho mùa tranh cử khi phải thường xuyên có mặt tại các phòng xử án.
Tuy nhiên, cử tri Mỹ đều cho rằng điều này không mới và trong các cuộc thăm dò, rất nhiều người vẫn ủng hộ ông.
Trong hoàn cảnh đó, cả hai ứng cử viên đều có những phát biểu quan trọng, được ví như cương lĩnh tranh cử, vạch ra đường hướng phát triển đất nước trong 4 năm tới để thu hút cử tri.
Với Tổng thống Biden, bản thông điệp liên bang được ông trình bày vào hôm 7 tháng 3, chỉ 2 ngày sau bầu cử sơ bộ siêu thứ ba, là cơ hội để ông củng cố vị thế, gạt bỏ những lo ngại về tuổi tác và chứng minh cho cử tri thấy là ông xứng đáng tiếp tục cầm quyền thêm một nhiệm kỳ 4 năm. Freedom and democracy are under assault in the world. Tonight, I come to this same chamber to address the nation.
Ông phác thảo kế hoạch cho nhiệm kỳ thứ hai nếu tái cử, nhấn mạnh những nỗ lực nhằm giảm giá thuốc kê đơn, cùng cam kết duy trì đạo luật chăm sóc sức khỏe giá cả phải chăng Obamacare để đảm bảo bảo hiểm y tế cho người dân Mỹ.
Ủng hộ việc tăng thuế đối với các tập đoàn lớn và giàu có, cắt giảm thâm hụt ngân sách liên bang.
Những cam kết trên cũng được ông Biden cụ thể hóa trong ngân sách đề xuất cho năm tài khóa 2025, bắt đầu từ tháng 10 năm 2024. Freedom and democracy are under assault in the world. Tonight, I come to this same chamber to address the nation. Trong đó phác thảo tầm nhìn chính sách cho nước Mỹ với một danh mục chi tiêu ước tính trị giá 7.300 đô la Mỹ, tương tự như một đề xuất chính sách trong năm bầu cử đối với cử tri. I'm here to show that I believe forward.
Về đối ngoại, chú trọng mục tiêu đảm bảo tương lai cho nước Mỹ và duy trì cam kết với các đồng minh và đối tác.
Nhất là các liên minh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đảm bảo cạnh tranh và kiềm chế các đối thủ chiến lược là Nga và Trung Quốc, thúc đẩy hòa bình và an ninh ở Trung Đông, củng cố và nâng cao vai trò dẫn dắt của Mỹ tại các diễn đàn đa phương, đưa ra giải pháp cho các thách thức toàn cầu.
Cựu Tổng thống Trump cũng nêu một số cam kết sau bầu cử siêu thứ ba để thu hút cử tri như mở chiến dịch trục xuất nội địa lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ, xóa sổ các băng đảng ma túy, thay thế Obamacare, đóng cửa Bộ Giáo dục và đưa toàn bộ công tác giáo dục trở lại các bang, xây dựng 10 thành phố mới.
Về đối ngoại, ông Trump tiếp tục yêu cầu các thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tăng chi tiêu quốc phòng, tuyên bố nhanh chóng chấm dứt cuộc chiến Nga-Ukraine, khôi phục lệnh cấm đi lại với công dân một số quốc gia Hồi giáo.
Trong chiến lược đưa việc làm trở lại Mỹ, ông cũng hứa sẽ tiếp tục thực hiện chính sách nước Mỹ trước tiên nếu đắc cử.
Đề xuất của ông còn bao gồm kế hoạch kéo dài 4 năm nhằm loại bỏ dần tất cả hàng hóa nhập khẩu thiết yếu từ Trung Quốc, cũng như ngăn chặn Trung Quốc đầu tư vào Mỹ.
Và chấm dứt các khoản đầu tư của công ty Mỹ và Trung Quốc.
Theo các chuyên gia, so với năm 2020, Tổng thống Biden gặp nhiều khó khăn hơn tại kỳ bầu cử lần này và cơ hội tái đắc cử của ông không vượt quá 50%.
Trong khi cánh cửa để ông Trump trở lại Nhà Trắng được cho là rộng hơn.
Các cuộc khảo sát trong tháng 1 và 2, thời điểm bắt đầu bầu cử sơ bộ cho thấy tỷ lệ ủng hộ ông Trump cao hơn ông Biden, với mức chênh lệch từ 2 đến 4 điểm phần trăm.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, ông Biden đã nỗ lực ghi điểm với cử tri để chuẩn bị cho màn tái đấu.
Trong hai cuộc khảo sát tiến hành trong tháng 3 của Reuters, IPSOS và Civis Daily Kos, Tổng thống Biden đã vươn lên dẫn trước ông Trump với cách biệt là 1%.
Mặc dù vậy, các kết quả thăm dò đều chỉ mang tính chất tương đối.
Chiến dịch tranh cử của hai bên được đánh giá là ngang tài ngang sức, với chiến lược vận động phù hợp và cục diện giằng co sẽ được duy trì trong một thời gian.
Chuyên gia Elizabeth LaRouche thuộc Diễn đàn Thái Bình Dương có trụ sở tại Hawaii.
Nguyên chủ nhiệm khoa khoa học chính trị và các vấn đề quốc tế thuộc Đại học Mary Washington cho rằng.
Yếu tố quyết định trong cuộc bầu cử tháng 11 tới là nhóm cử tri độc lập ở các bang chiến địa, gồm Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, Pennsylvania và Wisconsin.
Nhiều khả năng ông Trump sẽ nhận được nhiều phiếu của người da màu và người gốc Mỹ Latin ở các bang này.
Bên cạnh đó, ông Trump cần dốc toàn lực ở bang Michigan, nơi có nhiều cử tri Mỹ gốc Ả Rập nhất.
Vốn phản đối việc Tổng thống Biden ủng hộ.
Israel trong cuộc xung đột với Palestine, cũng như hành động quân sự của Israel ở Gaza.
Vòng bầu cử sơ bộ sẽ tiếp tục đến tháng 6, trước khi hai đảng Cộng hòa và Dân chủ tổ chức đại hội toàn quốc vào trung tuần tháng 7 và tháng 8 tới.
Mặc dù kết quả bầu cử không có ý nghĩa nhiều khi cuộc đua ở mỗi đảng đã ngã ngũ.
Nhưng kết quả tại các bang dao động như Arizona ngày 19 tháng 3, Wisconsin ngày 2 tháng 4 hay Pennsylvania ngày 24 tháng 4 rất đáng chú ý.
Vì được cho là phần nào hé lộ bức tranh của cuộc tổng tuyển cử vào ngày 5 tháng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.